Ukraine vừa cho hay nước này và các đối tác có thể mời Nga tham dự hội nghị thượng đỉnh hòa bình trong tương lai.
Để thảo luận về việc chấm dứt cuộc xung đột vốn đã bước sang năm thứ ba.
Chánh văn phòng Tổng thống Ukraine Andriy Yermak cho hay sẽ có hai hội nghị thượng đỉnh hòa bình.
Hội nghị đầu tiên sẽ được tổ chức tại Thụy Sĩ và đến nay lời mời đã được gửi tới hơn 160 quốc gia.
Tại đây, các bên sẽ thảo luận về tầm nhìn hòa bình của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Được đưa ra vào tháng 11 năm 2022. Theo đó, yêu cầu Nga rút toàn bộ binh sĩ và kêu gọi khôi phục sự toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine.
Ở hội nghị thứ hai, có khả năng Ukraine sẽ mời đại diện của Nga tham dự.
Hiện phía Nga chưa đưa ra bình luận về động thái của Ukraine.
Sau hơn 2 năm kể từ khi xung đột bùng phát, các lực lượng của Nga và Ukraine vẫn đang trong thế giằng co trên chiến trường.
Với rất ít diễn biến mang tính đột phá, cuộc xung đột khi nào sẽ chấm dứt vẫn là câu hỏi chưa có lời giải.